Xin chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của hội tụ gió trên cao nên trong đêm nay và sang ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rông vài nơi lúc chiều tối.
Sau đó mưa có xu hướng giảm dần.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 22 đến 33 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Và từ ngày mai mưa tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Cùng nền nhiệt tăng dần, trưa chiều sẽ đạt ngưỡng 29 ba mươi một độ.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới cũng có mưa.
Nhưng hầu như chỉ xuất hiện rải rác về đêm và sáng, lượng cũng không quá nhiều.
Bởi vậy vào thời điểm ban ngày, nhiệt độ vẫn có thể lên đến ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Có nơi trên 34 độ tại khu vực vùng núi phía Tây.
Mức nhiệt này cũng chưa phải quá oi nóng.
Nên nhìn chung vẫn tương đối thuận lợi cho.
Các hoạt động dân sinh. Còn tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong thời gian tới.
Thời tiết ổn định, ngày nắng, chiều tối có mưa vài nơi.
Với nền nhiệt độ ngày và đêm trên khu vực phổ biến giao động từ 23 đến 33 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, mưa rông vẫn sẽ xuất hiện cục bộ về chiều tối.
Người dân vẫn cần đề phòng với các hiện tượng sấm sét, gió mạnh đi kèm trong cơn rông.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm ở trong ngưỡng 20 ba mươi ba độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Nên có mưa rông rải rác lúc chiều tối.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
còn ban ngày khu vực có nắng gian đoạn với mức nhiệt ngày đêm giao động từ hai mươi ba đến ba mươi bốn độ